Sau 5 ngày làm việc liên tục kể cả thứ Bảy, kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 đã hoàn thành chương trình tuần thứ nhất của phiên họp.
Đây là lần thứ hai Quốc hội tiến hành kỳ họp kết hợp cả hai phương thức trực tuyến và tập trung.
Tuy nhiên, chương trình họp vẫn đảm bảo chất lượng và tiến độ đã đề ra.
Sau phiên khai mạc, Quốc hội nghe Chính phủ trình bày một loạt báo cáo quan trọng về kinh tế.
Như báo cáo thẩm tra kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020 và 5 năm 2016.
dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi một giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Hai mươi một hai nghìn hai mươi năm. Báo cáo tổng hợp, báo cáo thẩm tra việc giải quyết ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa mười.
Báo cáo kết quả thực hiện ngân sách nhà nước, kết quả thực hiện nghị quyết của Quốc hội về kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Thủ tướng Chính phủ đánh giá năm 2020 là năm có nhiều khó khăn, nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Sự quyết tâm của chính phủ và sự đồng lòng của người dân doanh nghiệp, nền kinh tế của chúng ta có nhiều kết quả quan trọng.
Nhờ sự vào cuộc quyết liệt của cải thống chính trị, các cấp các ngành và sự chung sức đồng lòng.
Nỗ lực vượt bậc của cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân cả nước dưới sự lãnh đạo của Đảng ta.
Chúng ta đã vượt qua nhiều khó khăn thử thách và đạt được thành tựu rất quan trọng, khá toàn diện.
Trên hầu hết các lĩnh vực, tạo nhiều dấu ấn nổi bật trong năm 2020 và 5 năm 2019.
Trong 5 ngày làm việc trực tuyến.
Đầu tiên của kỳ họp, Quốc hội đã thảo luận về 7 dự án luật và một dự thảo nghị quyết.
Đây chính là các dự án luật và nghị quyết được Quốc hội xem xét cho ý kiến và dự kiến biểu quyết thông qua tại kỳ họp.
Xem xét thông qua Luật Cư trú sửa đổi, Luật Bảo vệ môi trường sửa đổi sẽ góp phần giải quyết những vướng mắc bất cập từ thực tiễn.
Bảo đảm thực hiện quyền hiến định về tự do cư trú, tạo điều kiện để phát triển kinh tế xã hội bền vững, bảo vệ môi trường sống của nhân dân.
Bên cạnh đó, Quốc hội sẽ xem xét thông qua nghị quyết về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Đây là việc làm có ý nghĩa quan trọng, thể hiện tinh thần nhân đạo, nhân văn, quyết tâm chính trị bền vững, lâu dài của Đảng, Nhà nước ta.
Tuần tới Quốc hội sẽ tiến hành họp 2 ngày trực tuyến, kết thúc đợt 1 của kỳ họp Quốc hội trước khi bước vào phiên họp tập trung từ ngày 2 tháng 11 đến ngày 17 tháng 11.